Cơ quan thuế đấu tranh rất khó khăn vì từ trước đến nay người dân đã quen với việc kê khai hai giá. Thời gian qua, sau khi cơ quan thuế động viên và thuyết phục, nhiều người dân đều chịu kê khai lại vì lo ngại bị rủi ro về sau.
Nhưng nếu các môi giới đi làm hồ sơ, việc khai lại giá rất khó khăn, do họ nói đã khai đúng giá, làm quá trình giải quyết kéo dài.
Trong khi đó, một số chi cục thuế khác cho hay, khi cơ quan thuế mời lên, nhiều trường hợp chịu kê khai lại.
Nhưng chỉ kê khai bằng 70-80% giá thị trường hoặc chủ động kê khai với mức như vậy ngay từ đầu.
Những trường hợp này cũng được cho qua vì cơ quan thuế không đủ lực lượng để xác minh giá đúng từng hồ sơ.
Thưa luật sư, thì đây có thể là vấn đề cũng khá là nóng hiện nay.
Phải chăng là từ trước đến nay chúng ta chưa có những cái quy định pháp luật hay pháp lệnh về thuế cho việc chuyển nhượng nhà đất?
Hay có mà chúng ta lại không thực hiện.
Và luật sư có thể nào phân tích rõ hơn về vấn đề này được không ạ?
Hiện nay các quy định của pháp luật của chúng ta đã có từ rất lâu rồi chứ không phải hiện nay mới có.
Cụ thể là hiện nay luật quản lý thuế, luật thuế thu nhập cá nhân của chúng ta đã có quy định rất rõ về cái trách nhiệm.
Của các bên, bên mua, bên bán trong cái việc mà để hoàn tất một cái giao dịch chuyển nhượng bất động sản.
Cụ thể, hiện nay là bên mua và bên bán khi tiến hành một cái giao dịch chuyển nhượng bất động sản thì chúng ta phải đóng một số các loại thuế và phí như sau.
Đối với chúng ta là bên bán thì thông thường theo quy định pháp luật.
Nếu như mà các bên không có thỏa thuận khác thì bên bán chúng ta là phải chịu.
Thì hiện nay là theo quy định là chúng ta phải chịu cái phần thuế thu nhập cá nhân là 2%.
Và thứ hai là đối với bên mua thì chúng ta có thể là phải đóng.
Cái phần là lệ phí trước bạ thường là 0,5% trên cái giá đất theo cái hợp đồng chuyển nhượng hoặc là theo cái bảng giá đất của Ủy ban nhân dân cấp tỉnh nơi bất động sản đó tọa lạc.
Và chúng ta giao dịch thì chúng ta có thể là đóng thêm một cái khoản phí, lệ phí công chứng, nhưng khoản nó nhỏ thôi.
Và một bên đối với bên mua mà khi tiến hành các thủ tục về đăng ký cấp giấy chứng nhận thì sẽ đóng một cái khoản lệ phí thẩm định, thẩm tra cấp cái chứng nhận nó cũng nhỏ thôi.
Nhưng mà thông thường thì chúng ta đối với giao dịch thì chúng ta hay thỏa thuận là bằng thuế thu nhập cá nhân là ai phải chịu.
Nhưng mà thông thường theo quy định nếu không có thỏa thuận khác thì cái phần thuế đó là hiện nay 2% đó là bên bán chúng ta phải chịu cái phần là quy định là hiện nay là đã phải đóng trên phần trăm là 2% lên cái giá chuyển nhượng.
Theo những chia sẻ vừa rồi của luật sư thì chúng ta biết rằng là việc chuyển nhượng nhà đất đều có những quy định rất rõ ràng.
Thì vấn đề ở đây là cả bên bán lẫn bên mua đều biết nhưng vẫn kê khai không đúng giá.
Vậy thì vi phạm này bị xử lý như thế nào thưa luật sư?
Đối với một cái giao dịch chuyển nhượng bất động sản là chúng tôi hay gọi là một cái chuyển nhượng hai giá.
Có nghĩa là thông thường từ trước đến nay, hầu như là trong cái tâm lý của người dân chúng ta khi chúng ta tiến hành chuyển nhượng bất động sản thì chúng ta thường là kê khai hai giá.
Hai giá là như thế nào ạ?
Chúng ta một cái giá chúng ta ghi trên cái hợp đồng công chứng thường là nó thấp.
Để chúng ta đóng thuế cho nó thấp lại, đóng thuế thu nhập, giảm thuế thu nhập cho bên bán chúng ta là thấp lại.
Và thứ hai là cái giá thực tế.
Có thể là giá thực tế là được các bên ký bằng một cái hợp đồng tay.
Hiện nay các cái hành vi mà này thì được chúng ta là được các cơ quan chức năng xem xét xử phạt vi phạm hành chính.
Từ là 1,5 lần cho đến là 3 lần cái số thuế mà đáng lẽ là nhà nước phải thu được, có nghĩa là số thuế chúng ta trốn thuế.
Trong trường hợp mà cái số thuế mà đối với các bên mà làm thất thu ngân sách nhà nước là trên 100 triệu đồng hoặc là đã bị xử phạt vi phạm hành chính rồi.
Trong một số trường hợp thì trong trường hợp này thì có cơ sở cũng như là có cái dấu hiệu rõ ràng của cái hành vi trốn thuế.
Mà theo đó thì tùy theo cái tính chất, mức độ cũng như hành vi mà các cái đối tượng này có thể bị truy cứu trách nhiệm hình sự về cái tội trốn thuế được quy định cụ thể tại điều 200 Bộ luật hình sự năm 2015, sửa đổi năm 2017.
Mà theo đó thì các đối tượng này tùy theo cái số tiền trốn thuế cũng như là các cái tình tiết tăng nặng giảm nhẹ mà các cái đối tượng này chúng ta có thể là bị truy cứu trách nhiệm hình sự với cái khung hình phạt là mức xử phạt hình phạt tù là lên đến 7 năm tù.
Dạ vâng, thưa luật sư, thì việc mà chúng ta kê khai giá thấp thì sẽ gây đến việc là thất thu thuế cho nhà nước và đồng thời cũng tiềm ẩn nhiều rủi ro về sau. Vậy thì trong thời gian qua chúng ta đã xảy ra những vụ việc tranh chấp như vậy chưa và nguyên nhân từ đâu thưa luật sư?
Đây cũng là một trong những câu hỏi rất hay và quá trình thực tiễn hành nghề của tôi thì vừa qua chúng tôi cũng tiếp nhận rất là nhiều các vụ việc.
Chúng ta có thể phân tích, chúng ta có thể thấy rằng là trong cái trường hợp mà hợp đồng mà hai giá như tôi vừa chia sẻ, thì trong trường hợp này chúng ta có thể thấy rằng chỉ có cái bên bán.
Tại vì bên bán chúng ta chịu thuế thu nhập cá nhân là 2%.
Thì như vậy thì trong một cái giao dịch mà cái việc mà tiến hành ký hai giá giữa hợp đồng chênh lệch giữa hợp đồng công chứng và hợp đồng giấy tay giữa hai bên, thì chúng ta thấy rằng là trong trường hợp này là hầu như là nếu mà các bên không có thỏa thuận khác thì chỉ có bên bán chúng ta có lợi thôi.
Đúng không ạ? Và bên mua chúng ta chỉ phải chịu cái phần lệ phí trước bạ nó rất rất thấp thôi, và chỉ có lợi cho bên bán.
Tuy nhiên, khi một trong các bên có tranh chấp và thực tế là đã có rất là nhiều trường hợp.
Tìm tới tôi để tư vấn cũng như là thực hiện các thủ tục khởi kiện ra tòa liên quan đến cái việc mà yêu cầu tòa án cũng như là các cơ quan chức năng xem xét lại cái việc mà chúng ta có cái hành vi ký kê khai cái hợp đồng hai giá.
Và chúng ta có thể thấy rằng là rõ ràng trong trường hợp này, khi cái hợp đồng công chứng chúng ta là được pháp luật bảo hộ thì cái giá trị chúng ta lại thấp.
Khi một trong các bên mà có đã cố tình hoặc là chúng ta có cái dấu hiệu mà chúng ta cố tình chúng ta vì một cái lý do gì đó.
Thường là do giá đất tăng cao. Khi chúng ta ký hợp đồng chuyển nhượng thì giá này và hiện nay là giá rất cao, do đó là chúng ta chủ động.
Có một hay là trong một số trường hợp là có một số bên là chúng ta chủ động yêu cầu tòa án là tuyên cái hợp đồng này vô hiệu với lý do là có sự gian dối trong này.
Thì rõ ràng chúng ta thấy rằng là có hai giá trị cùng một đối tượng mà chúng ta có hai giá trị.
Và trong trường hợp này, thực tiễn xét xử cũng như là kinh nghiệm quá trình hành nghề của tôi thì các cơ quan chức năng sẽ trong nhiều trường hợp sẽ cái giao dịch này sẽ bị là tòa án xem xét ở góc độ là vô hiệu, là do các bên đã có một cái hành vi gian dối hoặc như là cố tình che giấu cái giá trị thật của một cái giao dịch này.
Thì như vậy chúng ta có thể thấy rằng là khi mà hậu quả của một cái giao dịch dân sự vô hiệu thì các bên sẽ hoàn trả cho nhau những gì đã nhận.
Thì rõ ràng trong trường hợp này là chúng ta bên mua chúng ta rõ ràng là chúng ta đã bị thiệt hại rất nhiều.